Trong khi đó, tại Tuyên Quang, Phó Giám đốc chi nhánh Công ty Cổ phần Đăng kiểm Bắc Kạn tại tỉnh Tuyên Quang, Hứa Văn Toản bị bắt tạm giam 4 tháng để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan cảnh sát đã khám xét khẩn cấp chỗ ở của Hứa Văn Toản ở tổ 14 phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn và nơi làm việc thuộc thôn Lảm Lượng, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, thu giữ nhiều đồ vật tài liệu liên quan đến vụ án.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang củng cố hồ sơ để điều tra mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.